Sáng nay ngày 24 tháng 3, Đảng bộ xã Linh Hồ, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã khai mạc Đại hội đại biểu đoạt Đảng bộ xã lần thứ 24, nhiệm kỳ
Với 110 đại biểu, đây là đại hội được Tỉnh ủy Hà Giang lựa chọn tổ chức làm điểm đánh giá rút kinh nghiệm cho việc tổ chức Đại hội Đảng bộ sự cấp cơ sở của tỉnh trong nhiệm kỳ mới.
Đại hội đã thảo luận đóng góp ý kiến và dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Dự thảo báo cáo chính trị Đảng bộ huyện Vị Xuyên, bầu Ban chấp hành Đảng bộ xã Linh Hồ khóa 24, bầu đoàn đại biểu đi dự đại hội cấp trên.
Để phòng dịch COVID-19, tỉnh Hà Giang tổ chức đại hội điểm cấp xã theo hình thức trực tuyến tới 11 huyện, thành phố và 193 xã phường thị trấn.
Các đại biểu được phát khẩu trang, đo thân nhiệt và rửa tay bằng nước sát khuẩn trước khi vào tham dự.